Rất nhiều đầu sách hay, nổi tiếng được giao bán với mức giá ưu đãi, giảm sâu so với ngoài cửa hàng.
Chính điều này đã nhanh chóng thu hút sự chú ý của Nhàn.
Vốn đang có nhu cầu, Nhàn đã quyết định đặt mua 3 cuốn sách với mức giá siêu rẻ.
Thế nhưng khi những cuốn sách về tay, Nham bất ngờ bởi chất lượng giấy in ấn kém chất lượng.
Cuốn sách này có giá bìa là 70.000 đồng nhưng được Nhàn mua với giá chỉ 30.000 đồng.
Thay vì sự háo hức như trước, khi chỉ đọc vài trang đầu, Nhàn đã không còn muốn tiếp tục đọc cuốn sách này.
Chẳng phải nội dung không hấp dẫn mà bởi quá nhiều lỗi sai chính tả. Mình cảm thấy nó bị sai nhiều và mình cảm thấy rất là khó chịu, bởi vì đang theo mạch cảm xúc mà cứ bị.
Không chỉ trên thị trường mạng, sách giả, sách lậu cũng đang được bày bán công khai tại nhiều cửa hàng sách.
Tìm đến con phố Trần Quốc Hoàn, nơi gần nhiều trường đại học.
Đa phần các cửa hàng bán sách tại đây đều treo biển thanh lý.
Tại cửa hàng này, phần lớn sách đều được giảm giá từ 40 đến 50%.
Mức ưu đãi không tưởng, cao hơn nhiều lần mức chiết khấu các nhà sản xuất chân chính cung cấp cho những đơn vị phát hành.
Khi chúng tôi thắc mắc tại sao sách giảm mạnh như vậy?
Người bán không ngần ngại cho biết đó là sách in lậu, chất lượng sách kém hơn. Tại vì em tưởng để dãy nào thì đều được giảm Đa phần là sẽ là
Người này cho biết, tại quán cũng bán sách thật nhưng chỉ được giảm giá ít. Chị mua quyển này là giảm 40 ạ.
Khu bên này giảm 50 đến đa phần đến 50. Quyển nào, chỗ khu nào thì giảm 50 ạ? Hai giá này. Cũ thì được giảm 50.
Mới nhưng mà nó là sách in lại.
Em có thể.
Gốc. Gốc.
sách mới sách in lại sách gốc
sách gốc thì giảm giá bên kia giảm hai mươi ba mươi

Nội dung vẫn thế đấy, chẳng qua là chất lượng giấy nó không được đẹp bằng, không được nét bằng.
Cái quyển này thì là không có giảm lại giảm 50 à, chỉ có giảm 40.
Thôi ạ. Quyển này nó có phải.
Không? Hay là nó có bị lỗi gì không chị?
Đa phần là không. Cái này nổi, không nổi. Rồi. Quyển này là giảm 10%.
Chúng tôi tiếp tục tìm đến nhà sách bên cạnh.
Tại đây, sách chỉ được giảm 25.
Người này cho biết sở dĩ không giảm 50% như các quán gần đó vì sách chất lượng hơn.
Để tìm hiểu về nguồn gốc thật của những cuốn sách giá rẻ vừa mua được.
Chúng tôi tìm đến công ty đang phát hành những ấn phẩm này.
Đại diện công ty cho biết sách đều đã bị làm giả.
Được biết, đa phần những cuốn sách nổi tiếng của công ty đều bị in lậu.
Chính.
Điều này đang ảnh hưởng không nhỏ đến uy tín cũng như doanh thu của công ty.
Chính vì vậy, phía công ty cũng đang nỗ lực thực hiện một số biện pháp để ngăn chặn tình trạng trên.
Tình trạng nó đã báo động từ rất nhiều năm nay rồi.
Rất nhiều các đầu sách của First News bị làm lậu.
Gần như là tất cả những cái đầu sách bán chạy của First News thì đều có mặt ở trên thị trường bị làm giả, làm lậu.
Nhất là hình thức lậu bây giờ họ cũng rất là tinh vi.
Thậm chí cầm cuốn sách lậu trên tay.
Ngay như bản thân tôi nhiều khi cũng phải phân vân.
Mã QR rồi những cái tem chống giả.
Những cái sách mới của công ty bây giờ đang dần dần để có những cái tem chống giả để mà giúp bạn đọc dễ dàng nhận biết.
Trên thực tế, nhu cầu tìm kiếm các ấn phẩm hay của bạn đọc rất lớn.
Tuy nhiên, mà trận sách giả, sách lậu khiến nhiều người mua sách khó phân biệt.
Điều này không chỉ ảnh hưởng đến các nhà xuất bản mà còn ảnh hưởng đến văn hóa đọc.
Độc giả nên chủ động tìm kiếm các nhà sách uy tín để tránh mua phải sản phẩm kém chất lượng.
Mình nghĩ là hiện tại thì thị trường sách giả, sách nhái nó rất là nhiều và tràn lan ở khắp mọi nơi.
Và nó được trá hình dưới những cái dạng là sách bán giảm giá, sách bán đại hạ giá các thứ.
Sách thì là mình cũng thường chọn sách để làm những cái món quà tặng cho những người thân yêu của mình.
Thì mình thấy là những cái món quà như vậy, nếu mà mình mua sách giả thì nó làm mất đi cái giá trị của quà tặng.
Mình nghĩ là cái việc mà mua sách lậu như thế là đang tiếp tay cho một cái bộ phận là họ đang.
Thực sự là họ không tôn trọng giá trị của sách thật.
Trước đó, vào cuối năm 2021, tại Hà Nội đã phát hiện một kho sách với gần 400 đầu sách đang bán chạy hiện nay.
Ước lượng lên đến khoảng 30 tấn sách.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cửa hàng và kho hàng không xuất trình hóa đơn chứng từ.
Nghi toàn bộ số sách này in sao lậu.
Với nhà xuất bản, muốn ra một cuốn sách phải trải qua rất nhiều khâu.
Như đàm phán bản quyền, dịch sách, hiệu đính, xin giấy phép, biên tập, chế bản.
Song với sách lậu thì chỉ là tiền giấy và công in, tức là chi phí chỉ còn khoảng 10 đến.
Do đó, các vụ việc được phát hiện ngày càng ở quy mô lớn hơn, tinh vi hơn.
Cái việc mà sách lậu này ảnh hưởng đến rất nhiều đến doanh số của công ty cũng như là.
Hỏng cái hình ảnh là công ty tôi có đôi lúc khách hàng còn gọi điện thoại lên số hotline.
Hoặc là gặp và trao đổi là tại sao công ty lại in được cái sách xấu như thế này.
Nhưng mà bản thân họ không biết là đấy là sách lậu hay sách giả.
Theo quy định của pháp luật, việc tàng trữ, phát hành xuất bản phẩm in.
Nhân bản lậu, in giả, in nối bản trái phép có thể bị xử phạt hành chính từ 20 đến 30 triệu đồng.
Chế tài chưa đủ mạnh, lợi nhuận lại quá lớn.
Khiến cho sách lậu vẫn tràn lan trên thị trường.
Ngoài những giải pháp của nhà xuất bản, nhà quản lý.
Nhân tố quan trọng nhất để loại bỏ sách giả, sách lậu ra khỏi thị trường chính là độc giả.
Bằng việc nâng cao ý thức, kiên quyết không dùng sách giả, sách in lậu.
Người đọc sẽ gián tiếp bảo vệ quyền lợi của tác giả, nhà xuất bản.
Cũng là bảo vệ quyền lợi của chính mình trong việc tiếp cận văn học chính thống.